Chủ tịch Ubnd tỉnh Cà Mau vừa chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai công tác phòng chống xâm nhập mặn mùa khô năm 2019-2020.
Trong đó xác định từng vùng, khu vực khả năng bị ảnh hưởng xâm nhập mặn để có giải pháp cụ thể, bảo đảm giảm thiểu ảnh hưởng đến sản xuất và dân sinh.
Tăng cường thực hiện các giải pháp thủy lợi như nạo vét kênh rạch, đắp đập tạm, lắp đặt trạm bơm dã chiến.
Tranh thủ vận hành công trình thủy lợi lấy nước, trữ nước để sử dụng khi xâm nhập mặn lên cao, nguồn nước bị thiếu hụt, bố trí cơ cấu mùa vụ hợp lý.
Bảo đảm xuống giống sớm vụ đông xuân 2019-2020 trong tháng 10 năm 2019 nhằm hạn chế ảnh hưởng của xâm nhập mặn.
Tổ chức đo đạc thường xuyên độ mặn tại các khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng xâm nhập mặn để kịp thời nắm bắt tình trạng xâm nhập mặn.
Hướng dẫn người dân thực hiện kế hoạch lấy nước ngọt phục vụ sản xuất và sinh hoạt.